Để đảm bảo sức khỏe trong dịp Tết cổ truyền Canh Tý 2020 và các ngày lễ hội đầu xuân.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã khuyến cáo người dân tuân thủ thực hiện tốt quy định của luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Theo đó, người dân nên hạn chế uống rượu bia vì không có ngưỡng an toàn.
Nếu uống, không nên uống quá 2 đơn vị cồn một ngày với nam giới, một đơn vị cồn một ngày đối với nữ giới.
Và không uống quá 5 ngày một tuần, chỉ uống rượu bia rõ nguồn gốc, bảo đảm chất lượng.
Đặc biệt không sử dụng rượu bia trong các trường hợp điều khiển phương tiện cơ giới, vận hành máy móc.
Phụ nữ đang mang thai hoặc đang cho con bú, đang điều trị thuốc có phản ứng với cồn.
Có các tình trạng bệnh lý mà rượu bia làm cho bệnh nặng lên.
Sau khi uống rượu bia, người dân không nên tham gia các hoạt động ngoài trời hoặc ở những nơi nguy hiểm.
Tuyệt đối không điều khiển phương tiện giao thông sau khi uống rượu bia.